Thưa quý vị, ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan đã bắt giữ được Lê Công Hậu, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, là nghi can phóng hỏa làm cho hai người tử vong ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Tiền Giang. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành lấy lời khai nghi phạm để làm rõ động cơ gây án.
Trước đó vào rạng sáng ngày 25 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại căn nhà trong hẻm thuộc đường Nguyễn Tư Nghiêm, phường Bình Trưng Tây, thành phố Thủ Đức.
Tại thời điểm trên, những người trong nhà ngửi thấy mùi khét nên hô hoán mở cửa sổ phía sau để thoát ra ngoài.
Tuy nhiên hai cô gái ngủ ở trên gác không kịp thoát ra ngoài, hậu quả cả hai đều tử vong. Vụ cháy còn khiến cho nhiều tài sản bên trong căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Còn tại Hải Phòng, công an quận Lê Trân.
Đang khẩn trương điều tra và truy bắt nhóm côn đồ mang dao kiếm vào tận bệnh viện hành hung đã khiến cho một người bị thương.
Ngày 16 tháng 6, anh Nguyễn Văn Hiệu, trú tại quận Lê Trân, đi ô tô đón mẹ từ Hải Dương về bệnh viện mắt Hải Phòng để khám bệnh.
Khi đi đến khu vực đường Máng Nước, huyện An Dương, Hải Phòng thì bất ngờ có bốn đối tượng bịt kín mặt, mặc đồng phục, di chuyển trên hai xe máy áp sát.
Do va chạm nhẹ nên anh Hiệu không dừng lại mà vượt xe lên đi trước.
Khi tới bệnh viện mắt Hải Phòng, anh Hiệu dừng xe vào cổng thì bất ngờ có bốn đối tượng lao vào cầm dao chém tới tấp khiến anh Hiệu bị thương nặng.
Hiện công an quận Lê Trân đang truy bắt nhóm côn đồ để làm điều tra và làm rõ vụ việc.
Tòa nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cũng vừa ra quyết định đưa ra xét xử sơ thẩm đối với 6 bị can trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Tỉnh thất Bồng Lai ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa. Theo đó, thì phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 6.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An đã truy tố 6 trên 7 bị can gồm Lê Tùng Vân, Hoàn Nguyên, Nhất Nguyên, Tùng Dương, Cao Thị Cúc và Nhị Nguyên.
Riêng bị can Lê Thu Vân hiện chưa xác định được chỗ ở nên cơ quan chức năng chưa tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định.
Trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021, các bị can đã sử dụng các phương tiện điện tử như máy tính, điện thoại di động.
Để đăng tải trên mạng xã hội Facebook và YouTube có chứa đựng thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động xúc phạm uy tín của Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Xúc phạm Phật giáo, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Ba đối tượng gây ra vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thị trấn Yên Lạc vừa bị công an thị trấn Yên Lạc, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ. Ba đối tượng này.
Gồm Kim Minh Hiếu, Đinh Duy Tùng và Nguyễn Gia Long cùng chú tại huyện Yên Lạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nghiện game online, để có tiền chơi game đã bàn nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện xe máy của anh Nguyễn Văn Lâm dựng trước cửa một quán nét ở thôn Ba Đoài, thị trấn Yên Lạc.
Ba đối tượng đã lấy trộm rồi đem cắm lấy 10 triệu đồng chia nhau tiêu xài cá nhân và chơi game.
Qua công tác nắm địa bàn và bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng có lệnh truy nã nguy hiểm.
Đối tượng bị bắt là Lương Văn Diệu, chú tại tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào tháng 6 năm 2021, do uống rượu và phát sinh mâu thuẫn với một nam thanh niên trú cùng bản.
Diệu đã dùng dao chém thanh niên này bị trọng thương, sau đó trốn khỏi địa bàn.
Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can về hành vi cố ý gây thương tích để điều tra.
Vào ngày 30 tháng 6 năm 2021 đã ra lệnh truy nã số 1 đối với Lương Văn Diệu.
Hiện công an huyện Điện Biên đang hoàn thiện hồ sơ và bàn giao đối tượng cho công an huyện Quỳ Châu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuần qua, Bộ Công an đã tổ chức lễ phát động và tiếp nhận ủng hộ quỹ phòng chống tội phạm.
Nhằm tăng cường các nguồn lực phục vụ có hiệu quả.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, động viên khích lệ kịp thời các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Và hỗ trợ các gia đình cá nhân tham gia phòng chống tội phạm.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và các đại biểu đã ấn nút phát động tiếp nhận ủng hộ.
Kêu gọi các cơ quan đơn vị tổ chức doanh nghiệp, đồng bào, chiến sĩ cả nước và kiều bào nước ngoài.
Tiếp tục quan tâm ủng hộ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương và chung tay phòng chống tội phạm.
Tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15 tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thông tin thêm với cử tri.
Về tình hình kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Riêng đối với vấn đề ô nhiễm dòng sông Bắc Hưng Hải.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục chỉ đạo Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường và Công an 4 địa phương.
Gồm Hà Nội, Bắc Ninh, Hải Dương và Hưng Yên.
Tiếp tục tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, giám sát, nắm tình hình đối với các nguồn thải đã được giả soát.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao một xe cứu thương tặng Trung tâm Y tế huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng cảnh sát nhân dân tiếp tục thống nhất nhận thức về vị trí vai trò.
Và khẳng định công tác đấu tranh chuyên án là hoạt động nghiệp vụ đặc biệt quan trọng.
Có tính chiến đấu cao, là vũ khí sắc bén của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm.
Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết các chuyên án điển hình của lực lượng cảnh sát nhân dân giai đoạn 2011-2019.

Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát nhân dân cần linh hoạt áp dụng nghiệp vụ truyền thống.
Biện pháp hiện đại và tăng cường hợp tác quốc tế.
Nâng cao hiệu quả đấu tranh chuyên án, góp phần phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm từ xa, từ sớm.
Trong giai đoạn 2011-2021, lực lượng cảnh sát nhân dân đã xác lập đấu tranh hàng chục nghìn chuyên án.
Tăng hơn 70% so với giai đoạn 2000 2007.
Phát biểu tại buổi gặp mặt Ban liên lạc cựu chuyên gia Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Sự hy sinh anh dũng và công lao đóng góp to lớn của các đồng chí cựu chuyên gia Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia.
Là tài sản tinh thần vô giá, là minh chứng sống trong mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết truyền thống giữa Việt Nam và Campuchia.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền về những tấm gương sáng của các đồng chí cán bộ công an thực hiện nghĩa vụ quốc tế tại Campuchia.
Góp phần giúp thế hệ các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân học tập và noi theo.
Tại buổi làm việc giữa đoàn đại biểu Ban Kinh tế Trung ương.
Ban chỉ đạo xây dựng đề án chủ trương chính sách công nghiệp hóa hiện đại hóa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đồng chí Trần Tuấn Anh, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban chỉ đạo xây dựng đề án.
Và Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phát huy giá trị tối đa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc khai thác, làm dầu hóa cũng như liên thông dữ liệu dân cư được xác định là nền tảng quan trọng.
Đóng góp vào việc tổng kết và xây dựng các nghị quyết thời gian tới.
Tạo cơ sở xây dựng kinh tế số, xã hội số và công dân số.
Lễ meeting hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy, Ngày quốc tế và Ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6.
Đã được Bộ Công an tổ chức trong tuần qua.
Với chủ đề nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy và quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn.
Tháng hành động phòng chống ma túy năm nay được kỳ vọng tạo hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ đến với mỗi cơ quan, tổ chức và người dân trong cả nước.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp để phấn đấu đạt mục tiêu kiềm chế.
Từng bước giảm số người nghiện trên phạm vi toàn quốc, đồng thời không để phát sinh người nghiện mới.
Tăng cường nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện, quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy, quản lý sau cai để góp phần từng bước giải quyết nguồn cầu ma túy.
Tại buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận những ý kiến tâm huyết, trách nhiệm của các cử tri huyện Quế Võ.
Đồng thời khẳng định đây là cơ sở quan trọng để Quốc hội xem xét, xây dựng, ban hành quyết sách sát thực, đáp ứng nhu cầu, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cũng trao đổi, phân tích và làm rõ một số vấn đề cử tri địa phương quan tâm.
Và sẽ cùng với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh tổng hợp và truyền tải đầy đủ đến Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan có thẩm quyền ở trung ương và địa phương xem xét và giải quyết.
Thăm và làm việc tại Campuchia, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến chào xã giao ngài Samdech Krolahom Sakhen, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia.
Nhấn mạnh chủ trương của Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng việc tăng cường quan hệ hợp tác, láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Giữa hai nước, sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm, phối hợp bảo đảm an ninh an toàn cho các sự kiện chính trị quan trọng diễn ra tại Campuchia trong thời gian tới.
Như cuộc tổng tuyển cử và SEA Games 32 diễn ra tại Campuchia trong năm hai nghìn.
Trước đó, Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã làm việc với ngài Sofa, Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Campuchia, tại trụ sở Bộ Nội vụ Campuchia.
Tại buổi làm việc với Bệnh viện 199 tại Đà Nẵng về công tác tổ chức cán bộ và định hướng xây dựng phát triển bệnh viện trong giai đoạn tiếp theo.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bệnh viện cần chủ động xây dựng quy hoạch.
Tổng thể, định hướng phát triển lâu dài, tập trung vào việc đổi mới, sáng tạo, phát triển các chuyên khoa được xem là mũi nhọn và tranh thủ chất xám từ nguồn lực xã hội.
Đặc biệt phải chú trọng đến công tác chuyên môn, đề cao y đức của người thầy thuốc công an nhân dân.
Và nâng cao thái độ phục vụ cán bộ chiến sĩ, nhân dân khi đến khám và điều trị. Thưa quý vị.
Tổ công nghệ số cộng đồng có nhiệm vụ là cầu nối của chính quyền địa phương để thông tin tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về công tác chuyển đổi số đến nhân dân.
Trực tiếp hỗ trợ hướng dẫn người dân sử dụng các ứng dụng công nghệ thông minh, thương mại điện tử, dịch vụ hành chính công, tham gia thực hiện chuyển đổi số trong từng lĩnh vực của đời sống.
Và từ đó cùng với chính quyền xây dựng chính quyền số, phát triển kinh tế số, xã hội số tại thôn ấp và khu phố.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, thời điểm này tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, các tổ công nghệ số cộng đồng đang thực sự đem lại hiệu quả.
Bước đầu lan tỏa chuyển động số đến mọi ngõ ngách của cuộc sống.
Xã Lê Lợi, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, với diện tích hơn 40 km vuông, dân số hơn 7.000 người.
Để đề án 06 được triển khai rộng rãi, mọi người dân đều được tiếp cận và thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Lực lượng công an xã Lê Lợi đã thành lập 7 tổ công tác công nghệ.
Số cộng đồng với mục tiêu hoạt động rất rõ ràng.
Tổ này là hướng dẫn người dân là thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Đặc biệt là 25 cái dịch vụ công thiết yếu mà đang triển khai ở các ban ngành cũng như trong lực lượng công an.
Qua đó thì cũng tập hợp luôn những cái khó khăn vướng mắc mà trong quá trình mình triển khai các cái dịch vụ công trực tuyến trên các cái thiết bị máy vi tính.
Cũng như là thiết bị điện thoại.
Bà Vũ Thị Nga ở thôn Yên Mỹ, xã Lê Lợi gặp khó khăn khi chưa hiểu được các thao tác sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.
Tuy nhiên, sau khi được tổ công nghệ số cộng đồng hướng dẫn.
Bà đã có thể dễ dàng thao tác trên cổng dịch vụ công quốc gia bằng điện thoại thông minh như thế này.
Tuổi chúng tôi cao rồi, về cái sử dụng máy điện thoại này chúng tôi rất là khó khăn.
Không biết mà có tổ công tác xuống thì đã hướng dẫn.
Hướng dẫn tôi từng ni từng tí một vào trong cái điện thoại để cài đặt hoặc là gì ra hành chính công.
Tôi rất thấy dễ dàng.
Hiện tại, trên toàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã thành lập được 243 tổ công nghệ số cộng đồng.
Công an thành phố Hạ Long thì ngay những ngày đầu đã thực hiện một cách quyết liệt.
Triển khai đến từng thôn bản, khu phố và thành lập các tổ công tác của đề án cũng như tổ công nghệ số cộng đồng.
Để hướng dẫn.
Dân thực hiện các thủ tục thiết yếu về dịch vụ công.
Với mục tiêu là tạo thuận lợi nhất cho người dân trong các thủ tục hành chính.
Tổ công nghệ số cộng đồng là lực lượng mang tính huy động sức mạnh toàn dân, ở gần dân, sát dân.
Và là cánh tay nối dài của lực lượng công an trong thực hiện đề án 06, đưa công nghệ số vào mọi ngõ ngách cuộc sống.
Người dân được tiếp cận công nghệ theo cách đơn giản, tự nhiên, xuất phát từ nhu cầu và tạo ra giá trị thiết thực.
Vâng, tại thời điểm này thì tại tỉnh Quảng Ninh.
Để đảm bảo tiến độ, chất lượng và hiệu quả thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 hay được gọi là đề án 06.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã và đang đẩy mạnh việc triển khai thực hiện đề án.
Với những mục tiêu hướng tới 5 nhóm tiện ích cụ thể, tạo sự chuyển biến ngay từ cơ sở.
Và tạo thuận lợi khi người dân, doanh nghiệp thực hiện các dịch vụ công trực tuyến và các giao dịch điện tử.
Người dân sinh sống trên địa bàn thành phố Hạ Long đều đã được công an thu thập.
Cập nhật trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng công an đang tiến hành cấp mã số tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Tôi thấy là mỗi căn cước không mà trong đấy nó có đầy đủ luôn.
Như giấy tờ, bằng lái xe, kể cả.

Quy hết vào một cái đấy thì nó rất là tiện lợi.
Còn tại một số xã của huyện Đầm Hà.
Cùng với việc mở rộng diện cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử.
Công an huyện đang tiếp tục rà soát, bổ sung, làm sạch dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những công dân cung cấp thiếu thông tin hoặc thông tin cá nhân chưa chính xác.
Dẫn đến việc chậm cấp trả căn cước công dân gắn chip tới bổ sung hoàn thiện.
Bắt đầu làm thì tôi cũng xuống làm nhưng mà nó có trục trặc.
Thì đến giờ tôi xuống tôi làm lại.
Nói chung là các cháu ở đây nó làm nó cũng nhiệt tình mà.
Tôi xuống đây thì cũng chỉ khoảng 10 phút là làm xong thôi.
Để nâng cao cái hiệu quả để cấp cái căn cước công dân tài khoản định danh điện tử.
Chúng tôi xác định là phải huy động toàn bộ cán bộ.
Nhất là phát huy vai trò các cán bộ phụ trách các địa bàn.
Và yêu cầu trưởng công an các xã thị trấn là đối với từng cảnh sát khu vực.
Công an phụ trách xã giao phụ trách các thôn.
Yêu cầu là các đồng chí phải hoàn thành theo tiến độ thời gian sớm.
Và chúng tôi sẽ chỉ đạo các bộ phận tổ căn cước công dân.
Sẽ theo dõi cái kết quả vận động người dân lên làm căn cước.
Cũng như thu thập cái tài khoản định danh cá.
Với hai cái dự án này thì chúng tôi hiện nay đang tiếp tục.
Công đoạn như là làm sạch dữ liệu, đảm bảo dữ liệu luôn đúng đủ sạch sống.
Và đấy cũng là một trong những cái nội dung để chúng tôi góp phần vào.
Thực hiện cái đề án 06 hiệu quả trên địa bàn.
Cũng như là góp phần vào cái việc chuyển đổi số quốc gia.
Đến nay, Quảng Ninh đã thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân.
Bước đầu có hiệu quả tích cực.
Việc tổ chức kết nối thành công dữ liệu bảo hiểm, dữ liệu mã số thuế cá nhân.
Dữ liệu học sinh, dữ liệu trẻ em, dữ liệu đăng ký sử dụng điện được thực hiện tốt.
Việc triển khai thống nhất kỹ thuật với các bộ, ngành liên quan.
Để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Đảm bảo theo đúng lộ trình của đề án 06.
Bản thân chúng tôi là lực lượng quản lý chính thì phải thấu đáo và rõ hơn ai hết.
Những cái nhiệm vụ cần triển khai trong quá trình thực hiện.
Đặc biệt là cái vai trò trong việc duy trì dữ liệu đúng đủ sạch sống.
Làm sạch dữ liệu thường xuyên, việc phối kết hợp với các sở ngành.
Chúng tôi cũng đang thực hiện cái nội dung này và đang.

Lộ trình để đẩy mạnh cái hiệu quả cũng như là những cái sản lượng, những cái tiêu chí, những cái sản lượng trong thời gian tiếp theo.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đề án 06 là mục tiêu được Công an Quảng Ninh đặt ra.
Khẳng định năng lực, trách nhiệm và sự quyết liệt trong từng công việc cụ thể.
Kết quả.
Đó được thể hiện bằng chính những chuyển động số ngay từ cơ sở.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Và các giao dịch điện tử.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tp Hcm đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bắt giữ được Lê Công Hậu, 58 tuổi, ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Là nghi can phóng hỏa làm cho hai người tử vong ở thành phố Thủ Đức.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Tiền Giang.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành lấy lời khai nghi phạm để làm rõ động cơ gây án.
Trước đó vào dạng sáng ngày 25 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại căn nhà trong hẻm.
Thuộc đường Nguyễn Tư Nghiêm, phường Bình Trưng Tây, tp Thủ Đức.
Tại thời điểm trên, những người trong nhà ngửi thấy mùi khét nên hô hoán.
Mở cửa sổ phía sau để thoát ra ngoài.
Tuy nhiên, hai cô gái ngủ ở trên gác không kịp thoát ra ngoài.
Hậu quả đã khiến cả hai đều tử vong.
Vụ cháy còn khiến cho nhiều tài sản bên trong căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Với hành vi đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản trị giá hơn 110 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Văn Trường sinh năm 1984, trú tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Trường khai nhận do nợ nần và cần tiền tiêu xài cá nhân, đối tượng đi từ Hà Nội.
Lên Lào Cai thuê trọ và tìm sơ hở của người dân để trộm cắp.
Vào khoảng 1 giờ.
Ngày 22 tháng 6, Trường đã đi đến khu vực nhà dân gần đại lộ Trần Hưng Đạo, phường Bắc Lệnh.
Thành phố Lào Cai thì phát hiện thấy phía sau của một nhà dân.
Cửa sau nhà không đóng.
Đối tượng đã đột nhập và trộm cắp 5 máy tính xách tay, một con lợn đất.
Khi chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, trong những năm qua, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn cả nước.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Số người nghiện tiếp tục gia tăng.
Gây ra các hành vi vi phạm pháp luật và gây lo lắng hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Và nhân ngày toàn dân phòng chống ma túy là ngày hôm nay 26 tháng 6.
Nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức lễ ra quân, diễu hành, tuyên truyền sâu rộng.
Các nội dung về phòng chống ma túy trên các tuyến đường, địa bàn trọng điểm.
Buổi lễ meeting nhằm tuyên truyền nâng cao nhận thức của mọi tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là tầng lớp thanh thiếu niên về hiểm họa của ma túy, nhất là ma túy tổng hợp.
Từ đó tạo khí thế khích lệ toàn dân tích cực tham gia công cuộc phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy.
Phấn đấu xây dựng môi trường trong sạch, lành mạnh, không có tệ nạn ma túy.
Nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện và quản lý người sử dụng ma túy.
Nhằm ngăn chặn những hiểm họa do ma túy gây ra, kiềm chế và làm giảm sự gia tăng người nghiện ma túy mới.
Không để phát sinh tụ điểm phức tạp về ma túy.
Các lực lượng chức năng, mũi nhọn là lực lượng công an, tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, xử lý nghiêm các đối tượng tội phạm ma túy.
Triệt xóa các điểm tụ điểm phức tạp về ma túy.
Bên cạnh đó, thực hiện tốt công tác quản lý, giáo dục, giúp đỡ người sau cai nghiện tái hòa nhập cộng đồng.
Xây dựng tổ dân phố, thôn xóm an toàn, không ma túy, tiến tới xây dựng môi trường xã phường thị trấn.
Cơ quan, trường học, doanh nghiệp lành mạnh, không có tệ nạn ma túy.
thưa quý vị năm hai nghìn mười năm
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Vinh dự được đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Và đây là sự ghi nhận xứng đáng của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Và cũng là những kỳ vọng đặt lên vai những người lính phòng chống tội phạm ma túy tỉnh Nam Định.
Và để xứng đáng với sự tin yêu đó, những năm qua, Thượng tá Nguyễn Đức Tiến.
Trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định.
Đã có nhiều quyết sách, sát cánh cùng với cán bộ chiến sĩ khắc phục khó khăn.
Mưu trí, dũng cảm, nêu cao ý chí tiến công tội phạm, đoàn kết, nỗ lực phấn đấu hết mình.
Vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, năm 2021, đối tượng Bùi Tiến Hà, 38 tuổi.
Trú tại phường Trường Thi, thành phố Nam Định, gia tăng hoạt động mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thường xuyên móc nối với các đối tượng cộng cán người Nam Định.
Đang trốn lệnh truy nã ở khu vực phía Nam.
Trước nguồn tin này, Thượng tá Nguyễn Đức Tiến, trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã báo cáo lãnh đạo công an tỉnh phải nhanh chóng triệt phá mắt xích quan trọng này.
Và chuyên án với bí số 521H ra đời.
Theo đó, nhiều tổ trinh sát đã bí mật bám theo di biến động của Bùi Tiến Hà suốt hành trình hắn di chuyển từ Bắc vào Nam.
Ngày 2 tháng 6 năm 2021.
Sau một thời gian theo dõi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Đã bắt quả tang Bùi Tiến Hà đang vận chuyển trái phép 12 bánh heroin được cất giấu trong hai loa và cốp xe mô tô Airblade.
Đó chỉ là một trong nhiều chuyên án lớn liên tỉnh mà Thượng tá Nguyễn Đức Tiến đã trực tiếp chỉ đạo và tham gia đánh án cùng cán bộ chiến sĩ.
Chỉ tính từ năm 2021 đến tháng 5 năm
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn tỉnh Nam Định.
đã phá bốn mươi hai bánh heroin
Hai chuyên án, bắt 82 đối tượng, triệt phá 14 đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ các tỉnh đưa về Nam Định tiêu thụ.
Trong thời gian vừa qua thì thực hiện sự chỉ đạo của Đảng ủy Giám đốc Công an tỉnh.
Thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Nam Định đấu tranh rất là quyết liệt với tội phạm ma túy.
Bắt xử lý và triệt phá được nhiều đường dây, tụ điểm tội phạm về ma túy và xử lý rất là nghiêm các đối tượng phạm tội ma túy.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy ngày càng cam go, quyết liệt và nguy hiểm.
Vì vậy, song hành với công tác chỉ đạo phá án, Thượng tá Nguyễn Đức Tiến xác định rõ.
Phải xây dựng tập thể đoàn kết, luôn rèn luyện bản lĩnh chính trị, tư tưởng, tinh thần trách nhiệm cao.
Thông qua các phong trào thi đua học tập và làm theo lời Bác.
Mỗi ngày là một việc tốt vì nhân dân, qua đó tạo khí thế động lực lớn trong cán bộ chiến sĩ đơn vị.

Phát huy được sức mạnh của cả tập thể.
Thế thì trước hết về lãnh đạo, chúng tôi cũng phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nêu gương để tập hợp lại cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Thứ hai là luôn luôn động viên cán bộ chiến sĩ trong đơn vị để khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thế rồi anh em trong đơn vị rất là tình nghĩa, gắn kết, chia sẻ khó khăn.
Rồi chia sẻ những cái lúc vui, lúc buồn.
Động viên anh em hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giám đốc giao.
Từ sự nêu gương của người chỉ huy đến tinh thần trung sức đồng lòng của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Năm 2021, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen, là đơn vị dẫn đầu trong cụm thi đua số 4.
Bản thân Thượng tá Nguyễn Đức Tiến cũng nhận được nhiều bằng khen, giấy khen của các cấp các ngành.
đây tiếp tục là sự khẳng định cho các cấp các ngành
Khẳng định cho thương hiệu đơn vị anh hùng trong đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.